Thưa quý vị, vào chiều nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã cho biết.
Trong ngày thứ tư của kỳ nghỉ lễ, toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
làm 14 người tử vong và 17 người bị thương.
Số vụ tai nạn trên đều xảy ra trên tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã phát hiện xử lý hơn 9.700 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 21 tỷ đồng, đồng thời tạm giữ 168 xe ô tô, hơn 4.400 xe máy và 18 phương tiện khác.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn chiếm cao nhất với hơn 3.400 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là gần 1.100 trường hợp.
Quay trở lại Hà Nội trước một ngày, nhưng vào chiều nay.
Nhiều người dân vẫn phải chịu cảnh ùn tắc kéo dài hàng cây số.
Ghi nhận vào lúc 2 giờ chiều nay, cả đường trên và đường gom của cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Mật độ phương tiện tăng đột biến theo hướng di chuyển vào trung tâm thành phố.
Trong khi đó, hướng phương tiện di chuyển vào thành phố cũng liên tục ùn tắc kéo dài.
Trên đường vành đai 3 trên cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn túc trực phân làng, điều khiển giao thông.
Trong suốt thời gian nghỉ lễ tại các cửa ngõ thủ đô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Trương.
Trú tại Định Quán, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giết người.
Vào chiều ngày 29 tháng 4, trong lúc nhậu giữa Trương và anh Nguyễn Văn Phương.
Đã phát sinh mâu thuẫn, Trương dùng dao đâm trúng ngực trái của anh Phương làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Trương trốn khỏi hiện trường.
Thì bị công an huyện Định Quán tổ chức truy xét, bắt giữ, bàn giao cho cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Chủ động đấu tranh phòng chống tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép trong dịp nghỉ lễ.
Công an tp Hồ Chí Minh đã cùng với lực lượng tổ chức kiểm tra xử lý các lò độ, tiệm sửa xe nghi độ xe trên toàn địa bàn.
Kiểm tra 14 cơ sở sửa độ xe, nghi vấn độ xe, cơ sở sản xuất kinh doanh linh kiện, phụ tùng liên quan độ xe.
Công an đã phát hiện 77 phương tiện đang sửa chữa, một xe cọp đua giải, 20 xe có dấu hiệu thay đổi kết cấu.
Xe không xuất trình được giấy đăng ký xe, tạm giữ 60 máy xe và 50 thùng hàng.
Trên 11 linh kiện phụ tùng các loại phục vụ độ xe không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra 199 cơ sở, công an phát hiện 41 cơ sở không có giấy đăng ký kinh doanh, 21 cơ sở vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Bị công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long triệt xóa.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình phát hiện nhiều đối tượng.
Đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu đất trống tại ấp An Thạnh B, xã Bình Ninh, huyện Tam Bình.
Nên đã bố trí vây bắt 7 đối tượng trú tại các xã Bình Ninh, Loan Mỹ và Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
công an thu giữ tại hiện trường hơn mười hai triệu đồng cùng nhiều vật chứng